Thưa quý vị, trưa nay ngày 7 tháng 3, Hà Vĩ Toàn, đối tượng cướp ngân hàng Sacombank ở quận 8 vào ngày 3 tháng 3 đã ra đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 đang tiến hành lấy lời khai và làm rõ các tình tiết của vụ án.
Do cần tiền tiêu xài, Trương Minh Thiện sinh năm 1989, ngụ quận 8, rủ Trương Vĩnh Sương sinh năm 1989, ngụ quận 5.
Và Hà Vĩ Toàn sinh năm 1990, ngụ quận 5 đi cướp ngân hàng.
Chiều ngày 3 tháng 3, ba đối tượng đến phòng giao dịch ngân hàng Sacombank tại phường 7 quận 8.
Thiện rút từ trong túi đeo trên người ra một khẩu súng ngắn bằng nhựa màu đen, uy hiếp bảo vệ và nhân viên ngân hàng.
Tuy nhiên không thấy tiền nên bọn chúng bỏ chạy ra xe tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận 8 đã bắt giữ Trương Minh Thiện và Trương Vĩnh Sương trong sáng hôm sau.
Đồng thời vận động đối tượng Hà Vĩ Toàn ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với thành tích bắt nhanh các nghi phạm ngay sau khi vụ án xảy ra.
Ủy ban nhân dân quận 8 đã khen thưởng và biểu dương thành tích xuất sắc của ba đơn vị công an tham gia phá án.